Thưa quý vị, Công an thành phố Cần Thơ cho biết, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, khám xét nơi ở đối với Trần Tiến Lực.
Trú tại quận Ninh Kiều để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trần Tiến Lực, nhân viên công ty Việt Á ở Cần Thơ đã tham gia cùng hai nhân viên Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ.
Trong việc kê khống số lượng hàng hóa và lợi dụng để chiếm đoạt khoảng 800 triệu đồng.
Cụ thể, Lực đã có hành vi hợp tác với hai nhân viên Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ để làm thủ tục thanh toán.
Kê khống giá trị hàng hóa, kit xét nghiệm và sau đó nhận lại số tiền tương ứng từ công ty Việt Á.
Lực đã rút tiền và trực tiếp và chuyển khoản cho hai nhân viên của bệnh viện.
Một vụ vận chuyển trái phép một cá thể hổ còn sống vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An bắt quả tang.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7, tại xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, Công an huyện Quỳnh Lưu chủ trì phối hợp cùng với phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Nghệ An.
Bắt hai đối tượng Nguyễn Trí Ngọc và Ngô Sĩ Thành cùng chú tại xã Tam Hợp, huyện Quỳnh Hợp, tỉnh Nghệ An, có hành vi vận chuyển trái phép động vật nguy cấp quý hiếm.
Qua kiểm tra thì công an thu giữ một cá thể hổ nặng 235 kg, một xe ô tô, hai điện thoại di động.
Đặc biệt, cá thể hổ này còn sống và bị nhốt trong lồng sắt.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu đang tạm giữ hình sự các đối tượng và hoàn thiện hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định.
Lực lượng đồn biên phòng Lạch Tèn, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh vừa bắt giữ cặp đôi tàu cá của tỉnh Nghệ An có công suất lớn khi đang khai thác hải sản bằng lưới giã cào sai vùng quy định.
Trước đó, tại vùng biển huyện Nghi Xuân, cách bờ biển khoảng 5 hải lý, lực lượng đồn biên phòng Lạch Kèn, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Đã phát hiện và bắt giữ cặp tàu cá mang số hiệu NA 90746 TS công suất 400 CV và số hiệu NA 904994 TS công suất 380 CV do ông Vũ Anh Thái trú tại tỉnh Nghệ An làm chủ phương tiện.
Cùng trên tàu có 6 thuyền viên khác đều quê ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An khi đang khai thác hải sản bằng lưới giã cào sai vùng quy định.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một số ngư cụ dùng để đánh bắt hải sản.
Với tinh thần quyết liệt đấu tranh với tội phạm ma túy, Công an tỉnh Sơn La vừa liên tiếp phát hiện bắt giữ hai vụ mua bán trái phép chất ma túy với tang vật là một bánh heroin, hơn 12.000 viên ma túy tổng hợp và 1,5 kg nhựa thuốc phiện.
Vụ việc đầu tiên được lực lượng phối hợp phát hiện vào sáng sớm ngày 8 tháng 7 tại khu vực xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La.
Đối tượng Giàng A Hờ còn gọi là Hợi, trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, bị bắt giữ cùng 60 túi ni lông chứa khoảng 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào chiều tối ngày 6 tháng 7, tại khu vực xã Mường Chùm, huyện Mường La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La cũng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh và các đơn vị chức năng đã bắt quả tang Giàng A Chứ và Lầu Thị Dự là vợ của Chứ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ khi bắt giữ quả tang và khám xét nơi ở của các đối tượng gồm một bánh heroin, hơn 60 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.
Cùng với thủ đoạn tinh vi của các đối tượng mua bán thì sự xuất hiện của nhiều dạng ma túy mới ngụy trang dưới vỏ bọc thức ăn, đồ uống đang khiến cho ma túy dễ dàng len lỏi vào đời sống xã hội.
Đáng chú ý là tỷ lệ tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy trong thanh thiếu niên đang diễn biến hết sức phức tạp.
Qua công tác đấu tranh của Công an tỉnh Quảng Ninh thì có đến 54,7% trường hợp phạm tội sử dụng, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ trên địa bàn tỉnh đang còn ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Đang ở độ tuổi cắp sách đến trường, thế nhưng nữ sinh này đã phải tới bệnh viện để điều trị những hậu quả do sử dụng ma túy.
Cần sa, ke, kẹo, bóng cười thì em cũng thử tất cả các loại trong khoảng thời gian ngắn gần đây.
Là em cảm thấy trong đầu mình xuất hiện nhiều những ảo giác và mình cảm thấy mình bắt buộc phải tin vào nó.
Từ kết quả đấu tranh cho thấy, ngoài các loại ma túy truyền thống, trên thị trường đã xuất hiện nhiều dạng ma túy núp bóng dưới thực phẩm, đồ uống, thuốc lá điện tử.
Và thanh thiếu niên, học sinh đang là đối tượng những kẻ bán dạng ma túy mới này hướng đến.
Tại thị xã Quảng Yên, từ đầu năm đến nay, lực lượng công an đã xác định và lập hồ.
Sơ đưa vào diện quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy với 46 đối tượng là thanh thiếu niên.
Các loại ma túy dạng pot, dạng chiêu nói thì đa số là bây giờ là cái xu hướng của giới trẻ hiện nay.
Và cũng có thể một số các bạn trẻ sử dụng cái ma túy cần sa cũng thể cho là không nghiện.
Nhưng thực ra là những cái việc mà liên quan đến các chất.
Đó là ma túy thuộc danh mục cấm của chính phủ đã ban hành thì đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Theo cơ quan công an, từ việc sử dụng trái phép chất ma túy đến phạm tội về ma túy là khoảng cách rất mong manh.
Mới đây, triệt phá một đường dây bán trái phép chất ma túy mới dạng thảo mộc khô, núp dưới dạng thuốc lá chiêu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an thành phố Hạ Long đã bắt và xử lý hình sự 14 đối tượng.
Thì trong đó có 4 đối tượng là học sinh các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Chúng tôi trực tiếp đấu tranh bắt giữ và hỏi thì các cháu khai báo là sử dụng là các cái cháu là mua ma túy qua mạng cả từ miền Trung, Tây Nguyên rồi phía Nam ra.
Ship qua mạng xã hội giao dịch rồi gửi ra thì các cháu đóng vào như bao thuốc lá bình thường.
Các cháu nêu là từ hút từ khoảng 6.
Đến 10 điếu là đã bị lệ thuộc.
Ma túy được coi là tội phạm của các loại tội phạm.
Ngoài những tổn hại về thể chất, tâm thần, người sử dụng ma túy rất dễ mắc vào các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Để ngăn ngừa kéo giảm tội phạm ma túy, bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Mỗi gia đình cũng cần nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm trong quản lý giáo dục con em.
Liên quan đến hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hai đối tượng Nguyễn Kim Ba và Nguyễn Kim Giỏi cùng tạm trú tại thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Vào sáng ngày 12 tháng 6, Giỏi điều khiển xe máy chở ba tìm ông Đặng Văn Tới để đòi nợ.
Khi gặp ông Tới trên đường, cả hai đã bám theo.
Đến đoạn đường vắng thì vượt lên chặn đầu xe ông Tới.
Đối tượng Ba đã mắng chửi và dọa ông Tới rằng trong cốp xe có súng, yêu cầu ông Tới trả nợ.
Do không uy hiếp được con nợ, hai đối tượng đã để ông Tới ra về.
Ông Tới sau đó đã đến cơ quan công an trình báo vụ việc.
Xét thấy hành vi của Nguyễn Kim Ba và Nguyễn Kim Giỏi cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản người khác.
Nên công an huyện Rồng Riềng đã tiến hành bắt giữ.
Công an thành phố Hà Nội vừa phát đi cảnh báo về một hình thức lừa đảo mới.
Nhiều nạn nhân đã bị lừa từ trước lại tiếp tục sập bẫy các đối tượng mạo danh là cán bộ an ninh mạng.
Hỗ trợ việc thực hiện thu hồi tiền bị lừa đảo.
Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an thành phố Hà Nội.
Nhận được trình báo của một người phụ nữ bị lừa đảo với thủ đoạn như trên.
Chị cho biết trước đó chị có làm cộng tác viên online trên mạng để hưởng hoa hồng.
Nhưng bị lừa 100 triệu đồng.
Sau đó chị có liên hệ với một tài khoản Facebook giới thiệu là Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao để giúp lấy lại tiền bị lừa đảo qua mạng.
Chị được hướng dẫn thu hồi tiền bằng cách truy cập vào đường link.
Của một trang web chơi cờ bạc online và an ninh mạng sẽ hack vào hai khung giờ.
Đảm bảo đóng tiền đặt lệnh sẽ thu được lãi.
Sau một vài lần thực hiện thành công, các đối tượng thông báo chị phải nạp thêm nhiều tiền hơn.
Thấy nạn nhân đã mắc bẫy và chuyển 300 triệu đồng.
Các đối tượng thông báo tài khoản ngân hàng bị lỗi và không cho rút tiền về.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội.
Đề nghị người dân cần cảnh giác, tuyên truyền đến người thân bạn bè về thủ đoạn trên.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu bị lừa đảo.
Người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản hỏa tốc chỉ đạo khẩn trương xử lý khắc phục hậu quả.
Vụ tai nạn giao thông làm 3 người tử vong, 4 người bị thương vào rạng sáng ngày 8 tháng 7.
Trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng.
Công an huyện Đức Trọng tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Xảy ra vụ tai nạn để sớm có kết luận điều tra, hoàn tất hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng khẩn trương tổ chức kiểm tra.
Rà soát, đánh giá hệ thống an toàn giao thông và những tồn tại hạn chế bất cập về hạ tầng giao thông.
Trên đoạn tuyến quốc lộ 20 qua địa bàn huyện Đức Trọng để báo cáo đề xuất.
Cục Đường bộ Việt Nam kịp thời chỉ đạo khắc phục.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng khẩn trương tập trung huy động lực lượng phương tiện.
Cứu chữa chăm sóc 4 người bị thương đảm bảo kịp thời với các điều kiện tốt nhất.
Trước đó vào khoảng gần 4 giờ rạng sáng ngày 8 tháng 7 tại km 184+ 450 quốc lộ 20.
Thuộc địa phận xã Ninh Gia đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô con và ô tô tải.
Hậu quả khiến ba người tử vong, bốn người khác bị thương.